Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 3 năm 2023, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phối hợp lực lượng Interpol Việt Nam, Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và Cảng vụ Hàng không miền Nam, Bộ Giao thông Vận tải tiến hành bắt giữ đối tượng truy nã quốc tế đặc biệt nguy hiểm.
Phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị truy nã là Nguyễn Thị Ánh Nga, sinh năm 1987, ngụ phường 1, thành phố Sa Đéc.
Được biết, năm 2015, với thủ đoạn thông qua việc mua bán đất và vay tiền đáo hạn ngân hàng.
Nguyễn Thị Ánh Nga có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân trên 3 tỷ đồng.
Sau đó bỏ trốn khỏi lãnh thổ Việt Nam, đi làm thuê tại các quốc gia Singapore, Malaysia, Indonesia và Campuchia.
Ngày 7 tháng 3 năm 2023, cảnh sát Indonesia phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Sau thời gian đàm phán giữa lực lượng Interpol Việt Nam và Indonesia.
Lực lượng Interpol Việt Nam đã dẫn giải đối tượng về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Bàn giao cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thi hành lệnh bắt.
Dẫn giải đối tượng để điều tra xử lý theo quy định pháp luật.